Liên quan tới việc thu hồi giấy chứng nhận đã cấp về đất đai, trong trường hợp mà cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận.
Phát hiện giấy đã cấp không đúng quy định của pháp luật về đất đai thì cần thu hồi và thông báo cho người sử dụng đất biết rõ lý do thu hồi.
Đây là nội dung trong công văn mà Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, trong thời gian vừa qua, theo phản ánh của một số cơ quan thông tấn báo chí.
Một số địa phương đã thực hiện thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở.
Và quyền sử dụng đất ở, giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở, giấy chứng nhận quyền sở hữu công trình xây dựng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, giấy chứng nhận đã cấp cho người dân.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị trong trường hợp cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cấp giấy chứng nhận thực hiện thu hồi giấy chứng nhận đã cấp không đúng quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương cần chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Thực hiện đúng trình tự, thủ tục thu hồi giấy chứng nhận đã cấp theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm chỉ đạo thực hiện việc thu hồi giấy chứng nhận.
Bảo đảm không gây mất ổn định tình hình chính trị xã hội ở địa phương.